hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại
Và khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên rồi chặn số điện thoại.
Zalo của bị hại để chiếm đoạt tài sản.
Tính từ tháng 3 năm 2021 cho đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại.
Với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phú Lộc cũng vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Cường.
Trú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An, đã sử dụng trang Facebook để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn tạo trang fanpage chuyên sắt thép xây dựng miền Trung, quảng cáo bán sắt thép xây dựng giá rẻ hơn nhiều.
So với giá thị trường, đối tượng Cường đã tiếp cận được với nhiều nạn nhân trong cả nước.
Khi có người nhắn tin hỏi mua thì Cường yêu cầu chuyển tiền đặt cọc vào tài khoản ngân hàng.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng sẽ chặn liên lạc rồi chuyển tiền lòng vòng qua nhiều tài khoản khác nhau.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Bá Cường đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Ngoài vụ lừa đảo 30 triệu đồng của nạn nhân trình báo, qua điều tra mở rộng, Cường còn khai nhận thêm.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền 200 triệu đồng của nhiều nạn nhân trong và ngoài địa phương.
Sau quá trình theo dõi vào ngày 29 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành.
Truy quét thành công một sới gà quy mô lớn nằm sâu trong khu dân cư, đã phát hiện hơn 40 đối tượng đang cá cược.
Các mũi trinh sát đồng loạt.
Ập vào ngôi nhà số 52/7 Bầu Làng thuộc phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Đã phát hiện Phan Thiết Hùng và vợ là Nguyễn Thị Thu Hà, chú tại địa phương.
Cùng nhau đứng ra tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Lê Quốc Thắng có nhiệm vụ ghi biện tại sới gà cùng với 40 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận tham gia sới gà do hai vợ chồng Hùng và Hà tổ chức từ lâu.
Vào riêng ngày 27 tháng 3, số tiền đánh bạc của các đối tượng tại sới gà đã lên tới là 500 triệu đồng.
Công an thành phố đã tạm giữ 16 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời mời làm việc các đối tượng có liên quan để làm rõ vụ việc.
Thông tin truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo.
Phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh.
Huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp.
Các đối tượng tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.